Khoảng 1 giờ sáng nay ngày 16 tháng 6, một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng đã xảy ra trên đường Hồ Xuân Hương.
Đoạn qua khu phố Phú Thịnh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ô tô mang hiệu Mercedes chạy với tốc độ kinh hoàng đâm liên tiếp vào ba nhà dân bên đường.
Khiến cho một người thiệt mạng và hai người khác bị thương.
Theo thông tin ban đầu, tại thời điểm trên, tài xế Hà Đức Huy điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 93A.
Chở thêm ba người bạn phóng đi với tốc độ cao trên đường Hồ Xuân Hương.
Khi đi qua đoạn đường thuộc khu phố Phú Thịnh, phường Tân Phú, tài xế Huy đã không làm chủ được tốc độ.
Lao thẳng xe lên lề đường bên phải, đâm gãy đôi cây xanh lớn ven đường, rồi tiếp tục đâm vào ba nhà dân.
Vụ tai nạn kinh hoàng khiến chiếc xe ô tô nói trên bị hư hỏng nặng.
Một thanh niên tử vong tại chỗ, hai thanh niên còn lại phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Ba ngôi nhà bị đâm may mắn không có thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Đưa tài xế về trụ sở công an làm việc để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.